Việt Nam đã được bầu là Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ
Và hiện, Việt Nam tiếp tục ứng cử Ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc nhiệm kỳ 2020.
Việc tiếp tục ứng cử lần thứ hai vào cơ quan quan trọng này thể hiện quyết tâm của Việt Nam.
Trong việc thực hiện đường lối đối ngoại hòa bình, vì độc lập dân tộc, hợp tác và phát triển.
Đây là sự thể hiện ở mức cao nhất chính sách đối ngoại đa dạng hóa, đa phương hóa và tham gia tích cực.
Có trách nhiệm tại các diễn đàn và tổ chức quốc tế.
Trên thế giới thì Việt Nam vẫn được biết đến là một đất nước bị ảnh hưởng rất lớn bởi chiến tranh.
Vì vậy, chúng tôi hy vọng rằng Việt Nam sẽ là bên ủng hộ những biện pháp hòa bình để giải quyết xung đột.
Nhằm tôn trọng những quy định quốc tế, luật lệ quốc tế để từ đó thúc đẩy chương trình bảo vệ công dân.
Bảo vệ trẻ em trong những cuộc xung đột vũ trang và từ đó tiếp tục công việc mà Thụy Điển đang nỗ lực làm.
Cho đến thời điểm hiện tại.
Trên thực tế, trong thời gian đảm nhiệm vai trò ủy viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Việt Nam đã có những đóng góp tích cực như đưa ra sáng kiến bảo vệ trẻ em và phụ nữ tại các khu vực xung đột.
Thúc đẩy nghị quyết 1889, yêu cầu các nước, các tổ chức quốc tế và khu vực cần có các biện pháp để mở rộng.
Việc tham gia của phụ nữ vào tất cả các giai đoạn của tiến trình hòa bình.
Đặc biệt là tham gia vào giải quyết xung đột cũng như tái thiết sau xung đột.
Từ ngày tham gia Liên Hợp Quốc, Việt Nam luôn cố gắng hoàn thành tốt trách nhiệm của mình.
Chủ động đưa ra nhiều sáng kiến thiết thực.
Việt Nam luôn ủng hộ các mục tiêu hàng đầu của Liên Hợp Quốc như duy trì hòa bình và an ninh.
Chống chạy đua vũ trang, giải trừ quân bị, ngăn ngừa và giải quyết các tranh chấp.
Xung đột bằng biện pháp hòa bình, tăng cường quan hệ hữu nghị giữa các dân tộc.
Tôi nghĩ rằng Việt Nam đang cố gắng trở thành thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
làm một nơi đẹp nhất trong thế giới
Mà Liên Hợp Quốc hỗ trợ, bản thân tôi ủng hộ với tư cách là điều phối viên Liên Hợp Quốc.
Nhưng tôi nghĩ để Việt Nam thành công thì Việt Nam phải chứng tỏ với cộng đồng quốc tế và Liên Hợp Quốc.
Là mình là quốc gia có trách nhiệm tham gia để đẩy mạnh quan hệ đa phương.
Để chuẩn bị cho việc ứng cử lần này, Việt Nam đã tổ chức nhiều cuộc hội thảo.
Lấy ý kiến đóng góp của các chuyên gia quốc tế để hiểu rõ hơn những thách thức.
Tại Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Tình hình quốc tế phức tạp, xu hướng chính trị và các cơ chế hoạt động đa tầng tại cơ quan này.
Trên cơ sở những chia sẻ từ cộng đồng quốc tế, sự phân tích những tiềm năng và kinh nghiệm đã có của Việt Nam.
Nhiều chuyên gia tin tưởng rằng Việt Nam sẽ hoàn thành tốt vai trò của mình.
nếu trúng cử ủy viên không thường trực hội đồng bảo an liên hợp quốc nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thưa Đại sứ Ngô Quang Xuân.
Vào năm 2008 thì Việt Nam đã trúng cử làm ủy viên không thường trực Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc.
Liệu đó có phải là lợi thế và kinh nghiệm để chúng ta tiếp tục ứng cử cho vị trí này lần thứ hai không?
Theo tôi thì đấy là một lợi thế lớn.
Kinh nghiệm và cái kiến thức tích lũy được của những cái hoạt động trước ấy.
Nó phục vụ rất tốt cho chúng ta bước vào cái thực hiện những nhiệm vụ tương tự mà lại là lần sau.
Mặt khác là.
Về cái trưởng thành của cái đội ngũ nhân sự.
Cho nên tôi nghĩ chắc chắn rằng chúng ta sẽ áp dụng được trong thực tế cho cái đội ngũ của cái khóa tiếp theo này.
Vậy ông đánh giá thế nào về sự chuẩn bị của Việt Nam cho cái lần ứng cử này sau 10 năm?
Lần trước thì tôi có thể nói là cái thời gian cho chuẩn bị rất dài.
Vì lúc tôi đang là đại sứ trưởng phái đoàn của Việt Nam tại Liên Hợp Quốc.
Thì năm 1997 tôi đã xếp hàng gạch.
Và đã được thông qua về nguyên tắc là Việt Nam sẽ thay mặt nhóm châu Á rồi.
Thế mà cho đến tận 10 năm sau thì chúng ta mới bước vào thực thi cái nhiệm vụ thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an.
Thế nhưng mà lần này thì lại có một cái ưu điểm là.
Cái thời gian chuẩn bị nó cũng không phải là dài lắm, bởi vì chúng ta mới quyết định tham gia thôi.
Kinh nghiệm lần trước nó cho chúng ta thấy rằng.
Chúng ta phải chủ động.
Cái này quan trọng lắm.
Chúng ta biết là chúng ta phải chuẩn bị những cái gì.
Những cái tích lũy được từ cái khóa trước.
Thì chúng ta.
Bước ngay vào cái chuẩn bị thực tiễn.
Bám vào những cái nội dung ưu tiên của Hội đồng Bảo an.
Thứ hai là.
Theo dõi cái tình hình.
Trên thế giới này, nhất là trong cái gìn giữ hòa bình an ninh nó diễn biến như thế nào.
Để chúng ta chuẩn bị cái nội dung tham gia.
Dựa trên đó thì chúng ta có thể.
Đưa ra những sáng kiến nào.
Và đặc biệt là cái đội ngũ nhân sự có một cái sự chủ động hơn.
Và chuẩn bị chắc chắn tôi nghĩ là nó tốt hơn.
Trong bối cảnh quan hệ đa phương hiện nay.
Thì theo ông, nếu như Việt Nam.
Thì những lợi ích trực tiếp mà chúng ta được hưởng.
Từ cái vị thế này.
Sẽ là gì ạ?
Hiến chương Liên Hợp Quốc được ký.
Tại San Francisco.
Vào tháng 6 năm 1945.
Và đến 24 tháng 10 năm 1945 thì.
Cái hiến chương này đi vào.
Có nghĩa là Liên Hợp Quốc được thành lập.
Hơn 70 năm qua thì chúng ta thấy là.
Liên Hợp Quốc đã.
Có những cái cơ hội.
Để mà thể hiện.
Cái khả năng của mình.
Đồng thời cũng có những cái thách thức.
Tôi nghĩ rằng là cái nhiệm vụ của Hội đồng Bảo an.
Làm nhiệm vụ.
Rất là đặc biệt.
Trong cái cơ chế của tổ chức đa phương lớn nhất này.
Hai trên bốn mục tiêu của Liên Hợp Quốc.
Là nói về.
Gìn giữ, bảo vệ, xây dựng.
Cái nền hòa bình và an ninh của quốc tế.
Mà nhiệm vụ này là giao cho Hội đồng Bảo an.
Hội đồng Bảo an giao một trọng trách.
Rất là nặng nề.
Nhưng mà cũng rất là vinh quang.
Cho nên trở thành thành viên của cái hội đồng này.
Nó là một cái vinh dự rất là lớn.
Tôi nghĩ là cái vị thế với cái sự tham gia tích cực và có thể đưa ra những cái sáng kiến.
Nó thiết thực.
Cho duy trì.
Bảo vệ cái hòa bình an ninh quốc tế.
Thì cái đóng góp của Việt Nam lại càng được thế giới công nhận.
Và đánh giá cao hơn.
Hiện tại thì Việt Nam đang có quan hệ tốt, tích cực, hiệu quả.
Với năm quốc gia là.
Thường trực của Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc là.
Mỹ, Anh, Pháp, Nga.
Và Trung Quốc.
Theo ông thì.
Điều này có tạo ra lợi thế nào đó cho Việt Nam?
Trong cái việc chúng ta ứng cử này hay không?
Tôi nghĩ là cái này.
Cũng là một cái yếu tố rất là quan trọng.
Ít nhất là chúng ta.
Là sẽ không có một cái lá phiếu phủ quyết nào.
Một thành viên không thường trực.
Thì bao giờ cũng phải được.
Năm nước thường trực người ta chấp thuận.
Thế còn có một nước nào đó.
Trong năm nước này.
Người ta không đồng ý.
Thì tôi nghĩ là rất khó.
Cho nên là Việt Nam đã có quan hệ đối tác chiến lược.
Và đối tác toàn diện.
Với tất cả năm thành viên.
Thường trực của Hội đồng Bảo an này.
Thì nó như là một cái bảo đảm.
Vậy ngoài cái yếu tố đó.
Ngoài cái quan hệ tốt với năm quốc gia nói trên.
Và một phần nào đó là cái yếu tố kinh nghiệm.
Ở cái lần chúng ta ứng cử cách đây 10 năm.
Thì theo ông.
Việt Nam còn cơ sở nào để.
Trong cái việc ứng cử lần này?
Câu hỏi rất là thú vị.
Tôi nghĩ là.
Có một cái yếu tố.
Tương đối là.
Chúng ta rất là vui.
Khi là biết được là ngày 25 tháng 5 vừa rồi.
Tại New York.
Thì các nước nhóm châu Á.
Và đã nhất trí đề cử Việt Nam.
Là ứng cử viên duy nhất của nhóm.
thành viên không thường trực hội đồng bảo an nhiệm kỳ hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi một
Thì cái này là một cái điều kiện.
Mà tôi cho là.
Rất quan trọng.
Yếu tố thứ hai là cái kinh nghiệm và những cái hoạt động vừa rồi.
Và chúng ta.
Cũng tăng lên.
Nhất là chúng ta có những cái đóng góp cho cái ngoại giao đa phương.
Đóng góp cho xây dựng hợp tác.
Và hòa bình.
Ở khu vực cũng như thế giới.
Chúng ta đã tổ chức thành công cái đại hội đồng của Liên minh Nghị viện Thế giới.
Năm ngoái thì chúng ta đã tổ chức thành công hội nghị APEC.
Rồi các cái diễn đàn khác chúng ta tham gia một cách chủ động, tích cực.
Thế bên cạnh đó thì có thể nói là chúng ta đang đẩy mạnh.
Vào cái lực lượng gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Đây là những cái điểm cộng.
Mà chúng ta có thể là.
Phát huy mạnh mẽ lên.
Để bảo đảm chắc chắn rằng.
Chúng ta sẽ.
Phiếu tương đối cao.
Tại cái cuộc bỏ phiếu vào tháng 6 năm 20.
Vậy trong điều kiện Việt Nam trúng cử.
Thì ông có thể cho biết là.
Những thách thức truyền thống đối với.
Những ủy viên không thường trực là gì ạ?
Là tôi nghĩ là cái vấn đề tập hợp lực lượng.
Tập hợp lực lượng ở đây trong vấn đề kinh tế, trong vấn đề xã hội.
Tương đối dễ.
Nhưng chống chính trị là.
Nhạy cảm và tế nhị.
Thế thì bây giờ là chúng ta làm thế nào để chúng ta đồng quan điểm?
Với đa số các nước trong Hội đồng Bảo an.
Trên mọi vấn đề của cái duy trì.
Hòa bình và an ninh thế giới.
Đây là một vấn đề tôi nghĩ là rất khá phức tạp.
Thế thì tôi nghĩ đây là cái mà các nước mà.
Ủy viên không thường trực.
Là phải vượt qua.
Mà đặc biệt là phải làm thế nào để có cái đối thoại với.
Và hợp tác chặt chẽ với các nước.
Cùng với mình.
Thách thức truyền thống lớn nhất tôi nghĩ là đây là cái cản trở.
Của các nước.
Thành viên thường trực Hội đồng Bảo an. Với kinh nghiệm của mình vừa tham gia một khóa rồi thì cái khóa này.
Chúng ta sẽ cố gắng chủ động để khắc phục như thế nào đó.
Để cái tiếng nói của chúng ta.
Nó hòa nhập với những cái tiếng nói của đa số.
Ủng hộ để bảo vệ, duy trì hòa bình.
Và an ninh quốc tế.
Từ giờ cho tới tháng 6 năm 2019 thì.
Việt Nam cần phải làm gì để có được?
Cái sự ủng hộ lớn.
Từ các thành viên Đại hội đồng Liên Hợp Quốc.
Trong cái việc ứng cử của chúng ta?
Điều quan trọng nhất là tôi nghĩ là chúng ta vẫn tiếp tục thể hiện.
Chính sách đối ngoại của chúng ta.
Ở khu vực cũng như quốc tế.
Nhất là trong lĩnh vực.
Duy trì bảo vệ hòa bình và an ninh thế giới.
Chính sách đối ngoại Việt Nam.
Là một chính sách.
Vì hòa bình.
Vì hợp tác quốc tế.
Cho nên là cái này chúng ta sẽ tiếp tục phát huy.
Và các nước trong khu vực thế giới công nhận.
Cái này là nó đảm bảo cho rằng.
Là chúng ta.
Là có khả năng.
Chúng ta tham gia vào cái cơ chế.
Quan trọng nhất của Liên Hợp Quốc này.
Người ta sẽ thấy.
Chúng ta có một cái cam kết chính trị rất cao.
Để trở thành cái thành viên không thường trực của Hội đồng Bảo an.
Chúng ta có một cái bảo đảm.
Rất là vững chắc của 54 nước.
Của nhóm châu Á rồi.
Tôi cho là cái ngoạn mục đấy.
Chúng ta đạt được tương đối sớm.
Nhưng mà còn gần 3 phần tư.
Các nước nữa.
Thì chúng ta vẫn phải vận động họ.
Thế thì tôi nghĩ là.
Cái vận động này.
Ở Liên Hợp Quốc nó nhiều hình thức lắm.
Trước hết là chúng ta vận động kết hợp vận động các đoàn cấp cao.
Chúng ta sang họ, họ sang chúng ta.
Hoặc là các cái đại sứ nước ta ở các nước.
Tiếp tục hoạt động để thể hiện rằng là chúng ta đang rất là.
Để mà trở thành thành viên không thường trực Hội đồng Bảo an.
Thế còn một cái.
Cái vận động tại Liên Hợp Quốc thì.
Cực kỳ quan trọng.
Bởi vì tiếng nói của các đại sứ, đại diện thường trực.
Của các nước tại Liên Hợp Quốc.
Họ sẽ báo về thủ đô.
Cái này một cái mối quan hệ rất chặt chẽ.
Giữa New York và thủ đô các nước.
Thêm vào đó thì tôi nghĩ là.
Chúng ta bám sát các cái nội dung thời sự.
Khu vực và thế giới hiện nay diễn biến như thế nào?
Và cái mối quan tâm ưu tiên của Hội đồng Bảo an như thế nào.
Là để chúng ta chuẩn bị.
Cái tinh thần.
Đưa ra những cái nội dung.
Và ở đâu đó nếu mà thấy phù hợp.
Thì chúng ta đưa những sáng kiến.
Thì tôi nghĩ là những cái vận động này và những cái bám sát này.
Nó thể hiện cái trách nhiệm.
Rất là cao.
Với một cái cam kết chính trị như thế thì tôi nghĩ là.
Các nước họ sẽ tiếp tục ủng hộ và chúng ta sẽ giành được cái vị trí này.
Trong cái cuộc bầu cử tới đây.
Chúng ta tiếp tục câu chuyện trong cái điều kiện là Việt Nam.
Có thể là trúng cử.
Giai đoạn chỉ có 2 năm là một cái thời gian ngắn để một quốc gia có thể đặt dấu ấn của mình.
Tại Hội đồng Bảo an.
Vậy theo ông nếu.
Chúng ta trúng cử thì Việt Nam cần phải làm gì?
Để có thể thể hiện.
Đảm nhận tốt vai trò của mình?
Làm thế nào để.
Cán bộ, nhân viên.
Đại sứ chúng ta.
Bắt đầu vào nhiệm kỳ cái là.
Chúng ta tham gia.
Một cách nó mạnh mẽ.
Và hết sức trách nhiệm.
Thế thì tôi nghĩ là.
Cái nhiệm kỳ 2 năm nó ngắn đấy.
Nếu mà tổ chức tốt.
Và có nhân sự tốt.
Và nếu có cái chuẩn bị về nội dung tốt.
Thì chắc chắn rằng chúng ta sẽ.
Thực hiện tốt.
Rất tốt nữa là khác nhiệm vụ.
Là một cái.
Thành viên của cơ chế đa phương.
Lớn nhất toàn cầu này.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay và.
Cho chúng tôi những phân tích hết sức cụ thể và thấu đáo.
Và hy vọng.
Đây sẽ là quãng thời gian đủ.
Để Việt Nam.
Xây dựng những kế hoạch.
Những chương trình hợp lý.
Cho cuộc chạy đua này.
Một lần nữa cảm ơn Đại sứ Ngô Quang Xuân.
Đã tham gia chương trình ngày hôm nay.